em thấy năm nay thuận lợi hơn nhiều cái thứ nhất là địa điểm khoảng cách
Của tỉnh Hòa Bình. Ngày hôm nay thời tiết thì rất thuận lợi đối với các em thí sinh. Tuy nhiên, tâm trạng của các em trong ngày thi đầu tiên ra sao? Chúng ta hãy cùng lắng nghe một vài ý kiến của các em. Đầu tiên thì em cũng thấy rất là lo lắng ạ, nhưng mà sau một tuần bọn em ôn thi thì bây giờ em đã tự tin để có thể bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Em thấy năm nay thuận lợi hơn nhiều cái. Thì thứ nhất là cái địa điểm khoảng cách, như năm ngoái em phải đi xa quá, thì hầu như bọn em ở đây thì cũng toàn người trên vùng sâu vùng xa thôi.
Mà xuống đây bao nhiêu cây số liền.
Mà năm nay được thi ở đây là tạo cho cái thuận lợi cho bản thân, cho tự tin hơn bước vào phòng thi, cho gia đình nữa.
Môn thi đầu tiên của các thí sinh trong sáng nay là ngữ văn với hình thức tự luận và thời gian thi rút ngắn chỉ còn 120 phút.
Với đề thi môn Ngữ văn sáng nay, nhiều thí sinh cho rằng không quá khó, phù hợp với chương trình trung học phổ thông.
Nhưng cũng có câu hỏi để phân loại trình độ, năng lực của thí sinh, đòi hỏi thí sinh phải tư duy sáng tạo, gắn kiến thức văn học với đời sống xã hội.
Chiều nay các thí sinh sẽ tiếp tục với bài thi môn toán.
Dự đoán đây sẽ là buổi thi căng thẳng bởi năm nay là năm đầu tiên áp dụng hình thức thi trắc nghiệm với 24 mã đề thi cho 24 thí sinh trong mỗi phòng thi.
Năm nay là năm thứ ba nằm trong lộ trình đổi mới quy chế thi.
Trung học phổ thông của Bộ Giáo dục và Đào tạo để kiểm tra tình hình tổ chức thi cũng như là tâm lý thí sinh trong buổi thi đầu tiên.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã có buổi kiểm tra thực tế tại trường Trung học phổ thông Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Cơ bản trong môn thi sáng nay các thí sinh đã thực hiện nghiêm túc quy định phòng thi.
Cán bộ coi thi của trường trung học phổ thông và trường đại học có sự phối hợp tốt đảm bảo giữ an toàn phòng thi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo ban giám hiệu nhà trường, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh.
Đặc biệt năm nay có nhiều mã đề thi nên Phó Thủ tướng lưu ý cán bộ coi thi cần nhắc nhở thí sinh để tránh xảy ra sai sót.
Đến thời điểm này, những đổi mới của kỳ thi được xem là tích cực, làm cơ sở để Bộ Giáo dục và Đào tạo thực hiện lộ trình phân ban vào năm 2000.
Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội là điểm thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 với lượng thí sinh đông nhất cả nước.
Và để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, sáng nay ngày 22 tháng 6, các lực lượng chức năng đã triển khai đồng bộ kỹ càng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về tình hình giao thông tại thành phố Hà Nội trong ngày thi đầu tiên.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Việt Đức, để tránh nắng nóng và ùn tắc giao thông, nhiều bậc phụ huynh đã đến từ rất sớm.
Cũng tại thời điểm này, các lực lượng chức năng cùng với thanh niên tình nguyện đã phối hợp với tổ chức giao thông.
Chính vì thế mà tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông vào đầu giờ sáng được đảm bảo tuyệt đối.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đã huy động cán bộ chiến sĩ vừa phân luồng giao thông.
vừa nhắc nhở các lực lượng trật tự
Các phương tiện không để xe dưới lòng đường, tránh gây ủn tắc.
Tuy nhiên, những vi phạm về mũ bảo hiểm diễn ra khá phổ biến.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng bố trí xe mô tô túc trực nếu có trường hợp đột xuất xảy ra.
Sẽ ngay lập tức chưng dụng để đảm bảo thí sinh được thi an toàn.
Trong tổ tuần tra là có mặt tại trường Trung học phổ thông Việt Đức.
Để hướng dẫn giao thông đảm bảo cho các thí sinh để đến địa điểm thi an toàn nhất.
Giúp các phụ huynh và học sinh hướng dẫn cho người ta là làm sao để dừng đỗ đúng quy định.
Không gây cản trở giao thông và làm sao để cho các thí sinh thuận tiện.
Để vào khu vực thi có thể gặp thuận lợi nhất.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 sẽ diễn ra từ 22 đến ngày 24 tháng 6.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng tiếp tục triển khai đồng bộ.
Các phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, đảm bảo cho một kỳ thi thông suốt và an toàn.
Từ nhiều năm nay, màu áo xanh tình nguyện luôn là những hình ảnh quen thuộc.
Cùng hỗ trợ việc bảo đảm trật tự, phân luồng giao thông tại các điểm thi với các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sáng nay, đoàn thanh niên tại các địa phương, sinh viên tình nguyện các trường đại học cũng đã đồng loạt ra quân.
Tiếp tục là ghi nhận của các phóng viên thời sự.
Ngay từ 6 giờ sáng, tại cổng trường Trung học cơ sở Nguyễn Trãi, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã tập trung đội ngũ đoàn thanh niên phân công làm nhiệm vụ phân luồng giao thông.
Đây là một trong những điểm thi nằm ở khu vực thường xuyên bị ách tắc.
Việc phân làn giao thông kịp thời giúp phụ huynh và học sinh giảm thiểu rủi ro trong những ngày thi.
các đơn vị để tổ chức thi cho các cháu thì năm nay là thi tương đối tốt
Cho các cháu thì là năm nay là thi là tương đối tốt, bởi vì là có lực lượng thanh niên xung phong của các trường đại học có tham gia phân luồng giao thông.
Cho nên nó cái tình hình an ninh trật tự cũng như giao thông nó tương đối là ổn định, tốt.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là kỳ thi vô cùng quan trọng.
Vì thế công tác bảo đảm cho kỳ thi diễn ra thuận lợi, suôn sẻ được ưu tiên hàng đầu.
Không chỉ đoàn thanh niên.
Mà các đơn vị khác cũng tích cực phối hợp trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các điểm thi.
Đường giao thông và giúp các bác bên công an phường đây thì điều khiển giao thông đi lại cho thuận tiện. Theo cái công văn của thành đoàn về các hướng dẫn thi tiếp sức mùa thi thì bên đoàn phường Khương Trung đã được sự ủng hộ của Đảng ủy phường.
Và sự giúp đỡ của bên công an phường và các bác dân phòng, dân phố.
Và các bạn bên trường Thủy Lợi, các bạn bên trường 10.
Và các đơn vị bạn xung quanh địa phương phối hợp.
Thì các đoàn viên của bên mình đã có thể là phân luồng giao thông.
Và những cái địa điểm mà hay tắc đông thì đã có những các bạn trấn giữ để chia làn.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực trong chương trình tiếp sức mùa thi.
Của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, mỗi mùa hè đến, mùa thi đến.
Màu áo xanh tình nguyện trên các con đường trở thành nét đẹp tiêu biểu trong hoạt động đoàn, công tác đoàn.
Chuyển đến với các công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tại các địa phương khác trên cả nước.
Cùng với hơn 860.000 thí sinh của cả nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 71.500 thí sinh đã bước vào kỳ thi hai chung Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Tại 114 điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố phối hợp với 9 trường đại học chủ trì.
Thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh khá mát mẻ, rất thuận lợi cho các sĩ tử năm nay.
Rút kinh nghiệm từ những kỳ thi trước.
Năm nay thành phố Hồ Chí Minh đã phân bố các điểm thi được giải đều trên khắp 24 quận huyện.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho các thí sinh được dự thi ở các điểm thi gần nhất.
Sáng nay trong ngày thi đầu tiên, giao thông trên các tuyến đường của thành phố rất thông thoáng.
Đặc biệt không có hiện tượng ủn ứ hay tắc nghẽn giao thông.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3.
Mặc dù ở đây có số lượng.
Thí sinh đông nhưng ở các khu vực này cũng khá vắng vẻ.
Tình hình giao thông rất thông thoáng, lượng phụ huynh tập trung rất ít.
Quận Tân Phú hôm nay thì có đưa cháu Lê Trọng Đạt tới dự cái kỳ thi ở trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai. Thì như mọi khi trong ngày bình thường thì tôi thấy đường này thì nó cũng không được thông thoáng như ngày hôm nay. Hôm nay thì ở trên các chốt ngã tư cũng được các chú công an và các tình nguyện viên nói chung là giúp đỡ hướng dẫn đường, cho nên đường đến giờ này cũng rất là thông thoáng.
Kỳ thi năm nay toàn thành phố có 71.500 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 3.210 thí sinh chỉ đăng ký dự thi chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một thí sinh dự thi chỉ để xét tuyển đại học và cao đẳng.
Số thí sinh còn lại đăng ký hai kết quả xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
và xét tuyển đại học cao đẳng chiếm tỷ lệ tám mươi bảy năm mươi sáu
87,56%. Thực sự thì tất cả các bài em đều đã học thuộc hết rồi.
Nên là em cảm thấy.
Không có gì khó khăn lắm.
Em có nguyện vọng vào trường gì em?
Em đặt nguyện vọng 1 của em là vào khoa truyền thông của.
Khoa báo chí của trường Nhân văn.
Thì hiện nay thì đã có những cái băn khoăn gì không?
Dạ, lúc đầu thì có.
Nhưng mà lúc sau thì em đã nhờ được các thầy cô giải thích cho em hết rồi.
Tuy là kỳ thi có nhiều cái điểm mới.
Nhưng mà em vẫn cảm thấy là mình có đủ khả năng.
Để mình hoàn thành kỳ thi này tốt đẹp.
Là tại vì là những kiến thức căn bản thì thầy cô đã cung cấp được cho em rồi.
Và em cũng đã định hướng được cái mục tiêu khi mà em bước vô kỳ thi này.
Nhờ ôn tập kỹ và được phổ biến quy chế thi đầy đủ.
Nên hầu hết các thí sinh rất tự tin và có tâm lý rất thoải mái.
Không phải chịu áp lực thi cử như những năm trước đây.
Năm nay thì có rất nhiều cái điểm đổi mới.
Từ công tác đăng ký cho các em, tạo điều kiện cho các em đăng ký.
Nguyện vọng ngay từ đầu, rồi thì sau khi thi có kết quả rồi.
Thì các em lại được chỉnh sửa cái nguyện vọng của mình.
Đấy là một cái đổi mới rất có lợi cho các thí sinh.
Thế rồi thì cái đổi mới trong công tác ra đề rồi làm bài.
Đấy cũng là một cách đổi mới mà tạo điều kiện cho các thí sinh không vất vả.
Không mệt nhọc trong cả kỳ thi của mình.
Hy vọng với sự quan tâm của thành phố và các ngành của địa phương.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành công và đạt kết quả tốt nhất.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay tại Lào Cai có 6.579 thí sinh đăng ký dự thi.
Tại 15 điểm thi của 9 huyện thành phố trên địa bàn.
Trong đó số thí sinh đăng ký dự thi chỉ xét tốt nghiệp là 3.073 em.
Mặc dù tại Lào Cai sáng nay xuất hiện tình trạng mưa khá to.
tuy nhiên hầu hết các thí sinh đều có mặt đúng giờ để tham gia kỳ thi

Các lực lượng chức năng cũng bố trí phân luồng điều tiết giao thông.
Tránh ủn tắc và tham gia hướng dẫn, hỗ trợ cho các thí sinh.
Những thí sinh ở vùng sâu vùng xa được Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai bố trí giáo viên.
Đưa đi và hỗ trợ chỗ ở trong suốt kỳ thi.
Theo đánh giá của Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai.
Môn thi đầu tiên của kỳ thi năm nay diễn ra đúng quy trình, đảm bảo nghiêm túc, khách quan và an toàn.
Sáng nay tại tỉnh Quảng Nam có 17.975 thí sinh bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017.
Năm nay Quảng Nam có 13.199 thí sinh đăng ký vừa thi tốt nghiệp, vừa tuyển sinh đại học.
Thí sinh chỉ thi tốt nghiệp và có 1.062 thí sinh chỉ thi tuyển sinh đại học.
Tại kỳ thi lần này, toàn tỉnh có 51 điểm thi với 765 phòng thi được bố trí ở 18 huyện thị, thành phố trong tỉnh.
Để kỳ thi diễn ra đảm bảo an toàn và đạt kết quả cao.
Tỉnh Quảng Nam đã điều động hơn 1.820 cán bộ coi thi, giám sát, thư ký.
Cùng 510 nhân viên công an, y tế, bên cạnh lực lượng giáo viên của tỉnh.
Kỳ thi này còn có hơn 760 cán bộ coi thi đến từ 5 trường đại học.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn vào chiều qua ngày 21 tháng 6.
Kéo dài từ trung tâm đến các quận huyện ngoại thành tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khiến cho hàng loạt tuyến đường bị ngập sâu trong nước.
Giao thông đi lại rất khó khăn, đặc biệt là tại các khu vực cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố.
Từ đầu giờ chiều ngày 21 tháng 6, mưa với lưu lượng lớn xảy ra trên diện rộng.
Tại nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh như quận 1, quận 2, quận 7, Bình Thạnh, Gò Vấp, Thủ Đức.
Huỳnh Tấn Phát đã khiến cho nhiều tuyến đường ngập sâu trong nước.
Tại các tuyến đường cửa ngõ thành phố như xa lộ Hà Nội, quận 9, quốc lộ 13, quận Thủ Đức.
Mưa lớn gây ngập sâu hơn nửa bánh xe, khiến hàng loạt phương tiện bị chết máy.
Giao thông gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt ngay trong tuyến đường Bùi Viện.
Được mệnh danh là khu phố Tây tại trung tâm thành phố.
Nước ngập sâu không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Mà còn khiến công việc buôn bán của các hộ dân tại đây bị ngưng trệ.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ hôm qua đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án.
Các nguyên cán bộ thanh tra giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ.
Nhận hối lộ hơn 4 tỷ đồng.
Đây là vụ án nhận hối lộ được rất nhiều người quan tâm trong thời gian vừa qua.
Theo kế hoạch dự kiến, phiên tòa sẽ kéo dài trong 3 ngày.
Có đến 120 cá nhân tổ chức có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ án này.
Được triệu tập đến phiên tòa.
Có 9 bị can bị truy tố về hành vi nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, từ năm 2013 đến 2016, 7 cán bộ thanh tra giao thông thành phố Cần Thơ.
Đã thỏa thuận với một số doanh nghiệp cá nhân có xe ô tô.
Hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Hàng hóa để bỏ qua các lỗi khi vi phạm giao thông đường bộ.
Hàng tháng hoặc từng lần vi phạm, các doanh nghiệp cá nhân phải giao nộp tiền mặt.
Hoặc chuyển vào tài khoản cá nhân theo yêu cầu của các đối tượng.
Với số tiền từ 1 đến 28 triệu một tháng.
Tổng số tiền các bị cáo nhận hối lộ hơn 4,1 tỷ đồng.
Với hành vi trên, có 5 bị cáo sẽ bị truy tố tội nhận hối lộ với khung hình phạt tử hình.
Các bị cáo còn lại bị truy tố với mức hình phạt từ 15 đến 20 năm tù.
Trong phần tin quốc tế, Iraq, IS phá nổ thánh đường Hồi giáo Nuri ở Mosul.
Thủ tướng Anh xin lỗi người dân vì vụ cháy trung cư.
Thông cáo của quân đội Iraq vừa cho biết các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đã phá nổ thánh đường Hồi giáo Grand Anuri ở thành phố Mosul.
Và tòa tháp biểu tượng nổi tiếng của thánh đường này.
Văn phòng truyền thông của quân đội Iraq đã phát đi một tấm ảnh.
Được chụp từ trên không cho thấy thánh đường Nuri và tháp nghiêng gần như bị san phẳng.
Và bị phá hủy hoàn toàn.
Nằm giữa các ngôi nhà nhỏ của khu phố cổ, nơi các tay súng IS đang bị bao vây.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi nêu rõ hành động phá hoại này của IS.
Là sự thừa nhận thất bại chính thức của tổ chức Hồi giáo thánh chiến này.
Tại địa điểm này 3 năm trước, thủ lĩnh của IS đã tuyên bố thành lập nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Trải dài trên nhiều khu vực của Iraq và Syri.
Hôm qua tại thủ đô Washington DC.
Các quan chức Mỹ và Trung Quốc đã khởi động cuộc đối thoại an ninh ngoại giao đầu tiên.
Với trọng tâm thảo luận là vấn đề Triều Tiên và các vấn đề khu vực khác.
Đồng chủ trì cuộc đối thoại an ninh ngoại giao song phương lần này.
Có Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson và Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis.
Đứng đầu phái đoàn Trung Quốc là Ủy viên Quốc vụ Dương Khiết Trì.
Và Tổng tham mưu trưởng Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, Thượng tướng Phòng Phong Huy.
Tại cuộc đối thoại, hai bên đã trao đổi về hàng loạt các vấn đề song phương.
Như hợp tác an ninh quốc phòng cho đến các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Như cuộc chiến chống khủng bố, căng thẳng hàng hải ở Biển Đông.
Liên quan đến vấn đề Triều Tiên, phía Mỹ cho biết nước này và một số nước đồng minh.
Có thể sẽ xem xét lệnh cấm về dầu mỏ, hàng không và nguồn lao động nhập cảnh đối với Bình Nhưỡng.
Mà trước đó Bắc Kinh và Moscow từng phản đối.
Đối thoại an ninh ngoại giao là một trong bốn cơ chế cấp cao được thiết lập sau cuộc gặp thượng đỉnh.
Giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald Trump hồi tháng 4 vừa qua.
Ba cơ chế còn lại là đối thoại về kinh tế, văn hóa xã hội, thực thi pháp luật và an ninh mạng.
Trong khi đó, Đại sứ Triều Tiên tại Ấn Độ Ki Chun Ân cho biết Bình Nhưỡng sẵn sàng tạm ngừng.
Có điều kiện các hoạt động thử hạt nhân và tên lửa của nước này trong một nỗ lực rõ ràng.
Nhằm tiến hành đàm phán với Mỹ.
Trả lời phỏng vấn trước truyền thông, đại sứ Ki Chun Âng nêu rõ nếu yêu cầu từ phía Triều Tiên.
Được đáp ứng, nước này có thể tiến hành đàm phán về việc tạm ngừng các hoạt động thử vũ khí.
Trong đó có việc Mỹ và Hàn Quốc phải chấm dứt các cuộc tập trận chung mà hai nước khẳng định chỉ là mang tính chất phòng vệ.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng tuyên bố Seoul chưa có kế hoạch giảm quy mô của các cuộc tập trận chung với Mỹ.
Song nhấn mạnh sự cần thiết phải đưa Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán.
Từ đầu năm đến nay, Triều Tiên đã tiến hành 5 vụ thử tên lửa và hạt nhân, bất chấp các biện pháp trừng phạt và bị gây sức ép.
Thủ tướng Anh Theresa May ngày hôm qua đã gửi lời xin lỗi người dân về phản ứng không kịp thời của chính phủ.
Trong vụ hỏa hoạn kinh hoàng tại tòa trung cư ở phía tây thủ đô London hồi tuần trước, khiến ít nhất 58 người thiệt mạng.
Phát biểu tại Quốc hội, Thủ tướng May thừa nhận các phản ứng của chính phủ và các lực lượng chức năng là chưa kịp thời.
Và đây là một thất bại của nhà nước và chính quyền địa phương khi không giúp đỡ được người dân trong thời điểm họ cần tới sự trợ giúp.
Bà Theresa May thừa nhận trách nhiệm về những sự thiếu sót này.
Đồng thời khẳng định sẽ có những biện pháp để hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân sớm nhất có thể.
Sự hỗ trợ của các gia đình nạn nhân trong vụ hỏa hoạn là chưa đủ tốt.
Họ đã mất hết của cải, chỗ ăn ở và cũng không có những thông tin cơ bản nhất về chuyện gì đã xảy ra, họ nên làm gì vào thời điểm đó và họ phải tìm sự giúp đỡ ở đâu.
Trên cương vị Thủ tướng, tôi muốn gửi lời xin lỗi tới toàn thể người dân vì sự thiếu sót này.
Hiện chính phủ đã quy hoạch được hàng chục căn hộ mới được xây dựng.
Tại khu mở.
họ đã mở rộng ở phía tây london
Bên cạnh đó, mỗi gia đình bị ảnh hưởng sẽ nhận được khoản trợ cấp 5.500 bảng trong tổng số quỹ 5 triệu bảng hỗ trợ nạn nhân.
Ngoài ra, chính phủ cũng có thể dành một khoảng 1,5 triệu bảng để hỗ trợ các chi phí chăm sóc sức khỏe tinh thần cho các nạn nhân.
Chính quyền của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã có những bước cải tổ nội các mạnh mẽ hơn so với dự kiến ban đầu sau khi bốn bộ trưởng của các ngành chủ chốt đã từ chức.
Chỉ trong 3 ngày đầu tuần, chính trường Pháp đã chứng kiến sự ra đi liên tiếp của những nhân vật chủ chốt trong chính phủ là Bộ trưởng Quốc phòng, Bộ trưởng Tư pháp, Bộ trưởng Kết nối lãnh thổ và Quốc vụ khanh phụ trách công việc châu Âu.
Trong danh sách chính phủ mới được công bố, chính phủ Pháp có 5 bộ trưởng mới và 6 vị trí quốc vụ khanh mới.
Đáng chú ý trong số này có các bộ trưởng quốc phòng và bộ trưởng tư pháp.
Sau một kỳ bầu cử lập pháp thắng lợi, cũng đã có thêm các thành viên mới của đảng nền Cộng hòa Tiến bước.
Gia nhập chính phủ mới, bên cạnh ba bộ trưởng mới đến từ các đảng cánh hữu.
Tổng cộng, chính phủ mới của Thủ tướng Phillips gồm 20 bộ trưởng và 10 quốc vụ khanh và tuân thủ tuyệt đối sự cân bằng giới tính khi có 15 nam và 15 nữ.
Quốc hội Đức hôm qua đã thông qua kế hoạch rút quân khỏi căn cứ không quân Incirlik ở phía nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Động thái trên của phía Đức được đưa ra sau khi Thổ Nhĩ Kỳ từ chối cho phép các nghị sĩ Đức tiếp cận với các binh lính tại căn cứ không quân Incirlik.
Trong một tuyên bố, Quốc hội Đức lấy làm tiếc vì các điều kiện cho việc tiếp tục đóng quân của quân đội Đức tại căn cứ không quân Incirlik không được đáp ứng. Wir müssen im Gespräch bleiben mit der Türkei. Wir müssen weiter
Quốc hội Đức cho rằng việc chuyển 280 binh sĩ của nước này từ Incirlik tới một căn cứ không quân ở Jordan phải được diễn ra nhanh chóng.
Đầu tháng này, chính phủ Đức quyết định rút các binh sĩ và trang thiết bị khỏi căn cứ không quân Incirlik ở Thổ Nhĩ Kỳ để di chuyển tới Jordan do những căng thẳng liên quan đến vấn đề người Kurd, vụ bắt giữ nhà báo Đức với các cáo buộc tuyên truyền khủng.
và một bộ trưởng của đức
Mới đây nhất là việc ngăn cản các nghị sĩ của Đức đến thăm binh sĩ nước này tại căn cứ không quân của NATO ở tỉnh Incirlik.
điều mới đây nhất là việc ngăn cản các nghị sĩ của đức đến thăm binh sĩ nước này tại căn cứ không quân của nato ở tỉnh incirlik